Tại Thanh Hóa, Công an huyện Tĩnh Gia đã triệt xóa thành công đường dây đánh bạc trên mạng Internet.
Với số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Lường Tuấn Vũ, sinh năm 1991 ở phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Từ tháng 6 năm 2019 đến khi bị bắt thì Vũ đã tổ chức cho hàng trăm con bạc tại nhiều địa phương.
Sát phạt với tổng số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Quá trình điều tra đến nay thì công an huyện Tĩnh Gia đã khởi tố 21 đối tượng trong đường dây này.
Ở các tỉnh Thanh Hóa, Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Dương, Nam Định, Nghệ An và Hà Tĩnh.